Cứ mỗi dịp Tết đến xuân về, người dân Việt Nam ở khắp mọi nơi trên thế giới lại bồi hồi nhớ về quê hương.
Đặc biệt là nhớ về ngày Tết cổ truyền với những tình cảm, những mong ước tốt đẹp nhất.
Với những người con xa quê thì Tết càng ý nghĩa hơn khi được ở cạnh người thân nơi quê nhà vào thời khắc giao thừa.
Vợ chồng nghệ sĩ Khắc Trí và Hoàng Bích có hơn 20 năm định cư ở Vancouver, Canada.
Thế nhưng mỗi năm vào dịp Tết cổ truyền của dân tộc, hai anh chị đều sắp xếp công việc ở Canada để trở về Việt Nam để sum vầy bên gia đình.
Hòa cùng những bước chân vội vàng mua sắm chiều 30 Tết, đi lễ chùa chiều 30 hay hồi hộp trong thời khắc giao thừa đón năm mới.
Chúng tôi ở xa về thì chúng tôi hiểu rằng là những ngày Tết cổ truyền của chúng ta đó là những ngày Tết đoàn viên gia đình.
Gia đình sum họp.
Và đặc biệt là nhớ đến tổ tiên, nhớ đến ông bà, những người đã sinh ra lớp của như chúng tôi.
Ở Canada thì khi mà những cái dịp Tết đến xuân về như thế này thì có những cái dịp mà không về được thì chúng tôi rất là nhớ nhà.
Vẫn hướng về quê hương, rồi tụ tập nhau để mà hướng về quê hương.
Những dịp mà năm nay thì lại rất may mắn là đoàn tụ gia đình, có đầy đủ gia đình, ông bà rồi bố mẹ, các cháu, các chắt nữa.
Đó là một cái gọi là Tết đoàn viên, là một cái ý nghĩa rất là nhân văn của cái ngày Tết cổ truyền Việt Nam.
Khi hương sắc của mùa xuân theo cánh đào, cánh quất len lỏi vào từng con ngõ.
Thì cũng là lúc mỗi người lại.
Nôn nao được trở về nhà, được sum vầy bên người thân, bên mâm cơm gia đình đầm ấm.
Với mỗi người Việt, đó là niềm hạnh phúc trọn vẹn.
Và với những kiều bào xa quê cũng vậy.
Trong tâm trí họ luôn đau đáu nỗi nhớ quê hương và mong muốn đón Tết đúng nghĩa trên mảnh đất quê cha đất tổ.
Có thể nói, Tết cổ truyền là nét văn hóa thiêng liêng, không thể thiếu và gắn bó trong tâm thức của mỗi người con đất Việt.
Dù đi đâu, làm gì, người Việt khắp nơi vẫn luôn mong muốn trở về.
Để sum họp cùng gia đình, cùng quây quần bên nhau để góp công sức cho quê hương thêm tươi đẹp.